Thưa quý vị, hôm nay dự báo mưa vẫn xảy ra dồn dập ở khu vực từ Thừa Thiên Huế cho đến Quảng Nam.
Trong đó thì mưa lớn ở thành phố Đà Nẵng sẽ còn kéo dài đến hết thứ năm tuần này.
Với lượng mưa dự báo từ 100 đến 200 mm, thậm chí là có nơi trên 250 mm.
Tiếp tục có nguy cơ xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp.
Dự báo là vùng mưa lớn ở Trung Bộ sẽ còn mở rộng lên phía Bắc của Hà Tĩnh.
Trong đó thì vùng mưa lớn nhất là tại Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Cần phải đề phòng sạt lở đất ở các sườn đồi dốc.
Vâng, còn đối với thành phố Hồ Chí Minh thì dự báo ngày hôm nay cũng sẽ có mưa giông.
Quý vị cần đề phòng với gió giật mạnh và nhiệt độ cao nhất là sẽ vào khoảng 32 độ C.
Nhưng trong khi đó thì tại thủ đô Hà Nội trời quang mây, nắng mạnh.
Với nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 cho tới 33 độ C.